Có rất nhiều lợi thế để phát triển ngành vận tải biển như đường bờ biển dài, người dân từ nhiều đời sống rất gần gũi với biển, dựa vào biển và có khả năng đi biển. Vận tải biển đang là lợi thế của Việt Nam nhưng cũng là thách thức, bởi để phát triển lĩnh vực vận tải nhiều đặc thù như vậy, bên cạnh việc tận dụng ưu thế.

Tới nay, lĩnh vực này đã có bước phát triển với sản lượng đạt hàng chục triệu tấn. Tuy nhiên, theo đánh giá của Bộ Giao thông Vận tải, kết quả này vẫn chưa tương xứng với tiềm năng phát triển.
Tác động của vận tải đến phát triển kinh tế là rất lớn, đặc biệt cước vận tải có ảnh hưởng lớn tới giá cả sản phẩm hàng hóa phục vụ người dân.
Vì vậy, việc tái cơ cấu vận tải, đặc biệt là vận tải ven biển, làm sao cho chi phí vận tải giảm, kéo giá thành sản phẩm hàng hóa giảm để người dân được lợi.
Qua đó nâng cao sức tiêu thụ lớn và kích cầu sản xuất hàng hóa là một trong những nhiệm vụ lớn được đặt ra.
Năm 2014, tuyến vận tải ven biển đầu tiên đi vào hoạt động.
Sau một năm, tuyến ven biển đã có gần 600 tàu SB tham gia tuyến với sản lượng vận tải hàng hóa chỉ đạt hơn 6 triệu tấn.
Đến năm thứ hai, con số này tăng lên hơn 17 triệu tấn.
Năm thứ ba, con số này đạt hơn 23 triệu tấn.
Năm 2018 dự kiến sẽ tiếp tục tăng lên.
Như vậy, đến nay sản lượng vận tải tăng gần 4 lần, tương đương với 400% so với năm đầu tiên mở tuyến.
Và hiện nay có hơn 1.500 tàu SB hoạt động trên tuyến.
Với tổng sản lượng đạt hơn 46,8 triệu tấn hàng hóa.
Góp phần từng bước giảm tải cho vận tải đường bộ, thực hiện tốt chiến lược phát triển dịch vụ vận tải.
Hải Phòng, nơi có cảng biển lớn nhất miền Bắc, các tuyến vận tải biển dài dành cho tàu lớn.
Vì vậy, tuyến vận tải ven biển có vai trò quan trọng trong bối cảnh vận tải đường bộ còn.
Áp lực và vận tải đường sắt còn chưa đáp ứng nhu cầu.
Thực tế cho thấy cảng Hải Phòng ùn tắc nhiều hơn các cảng khác là do hơn 80% lượng hàng hóa thông qua cảng Hải Phòng.
Vẫn được vận chuyển bằng đường bộ do năng lực bốc xếp của đường sắt vẫn còn hạn chế.
Tuyến vận tải ven biển ra đời nhanh chóng nhận được sự tiếp nhận của các doanh nghiệp vận tải ven biển.
Góp phần thiết lập lại thị trường vận tải bình đẳng và có cơ cấu thị phần hợp lý giữa các phương thức.
Đặc biệt là giải quyết hàng hóa ứ đọng tại cảng biển, giải quyết nhu cầu vận chuyển hàng hóa chặng ngắn. Cho các cái doanh nghiệp lâu nay là không vận chuyển được cái tuyến gần mà phải thuê tàu biển. Thuê tàu biển thì hầu như các hãng tàu biển người ta chạy tuyến xa, ví dụ như từ đây.
Thành phố Hồ Chí Minh hoặc cái tuyến xa hơn. Còn các cái tuyến gần từ đây Hà Tĩnh, Thanh Hóa, Nghệ An hoặc là đến Quảng Bình thì là tàu biển người ta không ít tham gia cái tuyến này. Cho nên sau khi mà cái tuyến vận tải SB đi vào hoạt động thì tất cả các phương tiện này hoạt động rất tốt vì là người ta chạy tuyến gần, người ta đạt được hiệu quả.
Cái chi phí vận chuyển bằng phương tiện thủy nội địa nó rất, phương tiện SB đấy thì rất là giảm rất nhiều so với bằng đường bộ.
Có tác động rất tích cực đến nền vận tải nói chung cũng như là phía công ty và phương tiện của mình nói riêng.
Từ khi mà có cái tuyến ven biển này ra đời thì.
Cái lượng công việc của bọn mình thì nó được tăng lên.
Từ đó mà đời sống của cán bộ, anh em công nhân viên trong công ty cũng như là trên tàu thì được đảm bảo hơn.
Để bảo đảm an toàn cho các phương tiện vận tải trên tuyến ven biển.
Bộ Giao thông Vận tải đã chỉ đạo các lực lượng chức năng, các cảng vụ tăng cường kiểm tra.
Tuyên truyền phổ biến các quy định bảo đảm an toàn khi phương tiện vận tải ven biển VRSB hoạt động trên tuyến ven biển.
Kiểm tra các trang thiết bị cứu sinh, cứu đắm.
Thiết bị thông tin liên lạc, thiết bị phát báo sự cố.
Kiên quyết không cấp phép rời cảng, bến cho các phương tiện không bảo đảm an toàn.
Yêu cầu thuyền trưởng lập kế hoạch hành trình, thường xuyên cập nhật thông tin thời tiết.
Khí tượng thủy văn, vật chướng ngại trên tuyến hành trình để có biện pháp xử lý bảo đảm an toàn cho chuyến vận tải.
An toàn ở đây thì phía công ty mình cũng có những cái chỉ đạo rất là tốt.
Khi mà chẳng hạn như là anh em trong công ty.
Đều đã được đào tạo và có đầy đủ các bằng cấp chứng chỉ chuyên môn.
Phù hợp với cái công việc của mình trên phương tiện.
Hơn nữa thì là bọn mình cũng được phía đại diện của cảng vụ hàng hải.
Các cơ quan chức năng như là biên phòng cũng có giúp đỡ rất là nhiều trong cái việc gọi là đi đứng.
Có thể tính một ví dụ.
vận tải đường bộ tương lai
Từ Hải Phòng đi Thanh Hóa cho một container 20 vào khoảng 10 mười hai triệu đồng.
Đi Nghệ An, Hà Tĩnh khoảng 18 hai mươi triệu đồng.
Trong khi đó, cước vận tải bằng đường thủy từ Hải Phòng đi Thanh Hóa chỉ 2,4 triệu đồng.
Đi Nghệ An Hà Tĩnh khoảng 3 ba hai triệu đồng.
Trừ cả chi phí về độ trễ thời gian của vận chuyển đường thủy so với đường bộ.
Vận chuyển từ Hải Phòng đi Thanh Hóa bằng đường bộ khoảng 6 giờ.
Trong khi bằng đường thủy là khoảng 10 giờ.
Thì tổng chi phí giá thành vận chuyển bằng đường thủy chỉ bằng một nửa của đường bộ.
Như vậy, có thể thấy giá cước vận tải bằng vận tải ven biển rẻ hơn nhiều so với giá cước của đường bộ.
Ngoài ra, theo các chuyên gia.
Việc vận chuyển ven biển rất phù hợp với các tuyến 400 tới 500 km.
Tàu mướn nước thấp có thể vào lấy hàng ở cảng nhỏ địa phương hoặc cảng thủy nội địa.
Cảng biển, nơi tập trung các nhà máy sản xuất nguyên vật liệu.
Khu công nghiệp, các tàu biển trọng tải lớn, mớn nước cao không thể vào được.
Bên cạnh đó, xác định cảng biển là nơi có lưu thông lượng lớn hàng hóa xuất nhập khẩu.
Nên việc tập trung ưu tiên cải cách thủ tục hành chính cho khu vực này là nhiệm vụ quan trọng.
Như giảm chi phí, cắt giảm tối đa các điều kiện kinh doanh cũng như đơn giản hóa thủ tục hành chính.
Các cụm cảng này đã thực hiện cải cách thủ tục hành chính một cửa, giảm thiểu nhiều khâu kiểm tra, thông quan.
Hiện nay là đối với cái tàu xuất cảnh, nhập cảnh, quá cảnh thì là triển khai trên cổng một cửa quốc gia các cái đại.
Chủ tàu là người ta khai báo trên cổng một cửa quốc gia.
Và các cơ quan quản lý nhà nước này cũng triển khai thực hiện làm thủ tục trên cổng thông tin một cửa quốc gia.
Mỗi tháng ngành vận tải đường bộ sẽ giảm được hàng nghìn lượt phương tiện ô tô trọng tải 30 tấn lưu thông trên các tuyến đường bộ.
Điều này rất có ý nghĩa trong việc góp phần giải quyết tình trạng quá tải mật độ lưu lượng giao thông.
Và tình trạng sử dụng các phương tiện chở quá tải, góp phần bảo đảm an toàn giao thông, nâng cao tuổi thọ kết cấu hạ tầng giao thông đường bộ.
Như vậy có thể thấy từ khi đi vào hoạt động vận tải ven biển đã mang lại những hiệu quả tích cực.
Tuy nhiên, vấn đề vận tải ven biển vẫn còn nhiều bất cập, nhất là trong bối cảnh nhu cầu vận chuyển hàng hóa ngày càng gia tăng.
Giải quyết được chi phí trung gian đang là bài toán khó, không chỉ đối với các doanh nghiệp vận tải biển mà còn đối với các cơ quan quản lý.
Ông Ngô Tiến Lực, giám đốc công ty vận tải Tân An, thành phố Hải Phòng, là người làm lâu năm trong ngành vận tải.
Công ty ông chuyên chở hàng từ cảng Hải Phòng với khu công nghiệp Phố Nối, tỉnh Hưng Yên.
Theo tính toán của ông Lực, mỗi chuyến xe chở container từ Hải Phòng về Phố Nối có giá vận chuyển đúng theo thị trường là gần 4 triệu đồng.
Tuy nhiên, do doanh nghiệp phải qua nhiều khâu trung gian như các trung tâm logistics, trung tâm môi giới làm hàng nên họ chỉ có thể nhận được 3 triệu đồng.
Trong đó chi phí tiền dầu mất 1,5 triệu đồng.
Tiền vé trạm thu phí BOT quốc lộ 5 là 360.000 đồng.
Tiền ăn của lái xe, tiền phí lấy hàng, tiền làm lốp, tiền chi phí nộp phạt nếu đi sai luật giao thông là 400.000 đồng.
Như vậy, sau khi trừ đi các chi phí, mỗi chuyến xe doanh nghiệp chỉ thu về 740.000 đồng.
Thường các doanh nghiệp vận tải là không trực tiếp ký được với các chủ hàng, các nhà máy, các nơi trực tiếp sản xuất.
Mà gần như qua các khâu trung gian như hãng tàu, như đại lý hoặc là các.
Logistics mà người ta mở các cái văn phòng, ví dụ trên Hà Nội hay các nơi, người ta tiếp cận tất cả các cái doanh nghiệp ở các khu công nghiệp và các nhà máy.
Xong từ đấy thì người ta mới tập trung lại và người ta mới lại tìm các đối tác vận tải người ta ký, thì đấy là qua một khâu trung gian.
Về khâu trung gian đấy thì đương nhiên là như tôi nói là mỗi một công nó phải lệch nhau từ 3 đến 500 nghìn, thậm chí còn cao hơn.
thậm chí có những cái từ bảy đến một triệu trên một chuyến

Cảng Cái Mép Thị Vải được xem là cảng trung chuyển lớn nhất của khu vực phía Nam.
Thế nhưng rất ít tàu vào làm hàng ở cảng này bởi những bất tiện vì địa lý khá xa so với các chân hàng ở khu công nghiệp thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương hay Đồng Nai.
Tính toán của các chủ hàng cho thấy nếu họ làm hàng ở Cái Mép Thị Vải thì họ phải mất nhiều chi phí trung gian, chi phí chở hàng đường bộ qua ba trạm thu phí BOT.
Ngay các cảng ở cụm cảng Cái Mép Thị Vải cho rằng chi phí đắt vận tải đắt hơn là có lý.
Tính về đây là tính cho cái tổng thể cái chuỗi vận tải.
Như thế việc là chính phủ lập ra một cụm cảng nước sâu làm cửa ngõ như Cái Mép là mục đích như vậy.
Để tàu lớn vào, để xuất khẩu nhanh hơn, để thời gian vận chuyển nhanh hơn.
Thì cái quãng có những cái quãng thời gian quãng quãng vận tải nó sẽ dài hơn và đắt hơn.
Nguyên nhân chủ yếu làm gia tăng chi phí trung gian chắc chắn xuất phát từ hệ thống kết cấu hạ tầng giao thông phát triển chưa đồng bộ.
Kết nối các phương thức vận tải chưa hiệu quả.
Đặc biệt là khâu trung gian.
Vậy giải pháp nào để giảm chi phí này vẫn là câu chuyện làm đau đầu cơ quan quản lý.
Ít điều kinh doanh hay chúng ta đơn giản hóa thủ tục hành chính, hay chúng ta đơn giản hóa hay là cắt giảm các cái thủ tục kiểm tra chuyên ngành.
Tức là chúng ta đã giúp cho doanh nghiệp bớt thời gian, mà bớt được thời gian đi, bớt được cái chuyện đi lại thì nó cũng là giảm.
Hay là nó ngắn đi, nó nhanh đi thì chúng ta hàng hóa nó được luân chuyển nhanh, nó được thuận lợi thì nó cũng sẽ tạo được cái việc mà hoạt động nó có hiệu quả.
Mà nó sẽ giảm chi phí.
Rõ ràng việc thiếu đồng bộ trong kết nối vận tải cùng với việc quá nhiều thủ tục rườm rà là nguyên nhân chính làm tăng chi phí vận tải.
Và nếu muốn chi phí vận tải biển thực sự là giải pháp hữu ích thì phải tìm được nguyên nhân để có giải pháp kích cầu cho phát triển vận tải đường biển.
Nếu như không bao giờ nói được vấn đề là nguyên nhân sao, ai chịu trách nhiệm về vấn đề đó thì sẽ không giải quyết được vấn đề.
Ví dụ nói rằng là 90% đầu tư vào đường bộ. Tại sao nó là thế? Ai chịu trách nhiệm về vấn đề này?
Tại sao đường bộ là cái đường vận chuyển chi phí cao nhất mà lại đầu tư vào đó nhiều nhất? Tại sao nó lại như thế?
Nguyên nhân nó nằm ở đâu? Ai chịu trách nhiệm về vấn đề đấy?
Phải nói được điều đấy, tức phải nói ai chịu trách nhiệm về vấn đề đấy.
Thì lúc đó chúng ta mới.
Có giải pháp được.
Đây cũng là một trong các nguyên nhân chính dẫn đến tình trạng các cảng dù được đầu tư vẫn không phát huy được năng lực vận tải.
Điều đó đòi hỏi việc nâng cao năng lực các phương thức vận tải phải phát huy thế mạnh của từng phương thức vận tải giữa đường bộ, đường sắt, đường thủy.
Việc tăng cường kết nối giữa các phương thức vận tải cần có những giải pháp cụ thể thành những tuyến mẫu khắc phục những tồn tại giữa bốn phương thức.
Và đặc biệt là vận tải hàng hải sẽ được thực hiện như thế nào?
Phát huy hết năng lực thông qua hàng hóa, tránh lãng phí ngân sách đầu tư và phát triển kinh tế biển trở thành mũi nhọn.
Nếu triển khai mà đầu tư đồng bộ trên phạm vi cả nước, có lẽ là sẽ dần gần rất nhiều các cái nguồn lực.
Chính vì thế nên chúng tôi cũng dự kiến là sẽ tổ chức, sẽ đề xuất theo hình thức là cuốn chiếu. Chúng ta.
Điểm ở một số tuyến nhất định nào đó và từ đó sẽ rút kinh nghiệm triển khai ở các tuyến tiếp theo để mở rộng ra, nhân rộng ra.
Với cái mục tiêu là làm sao mà vừa khai thác được hết các cái thế mạnh hiện nay, các cái cơ sở hạ tầng hiện nay, khai thác hiệu quả hiện trạng cơ sở hạ tầng cùng với đầu tư trọng tâm trọng điểm mà để đạt được cái mục tiêu đề ra.
Thủ tướng Chính phủ vừa ra chỉ thị.
Đẩy mạnh triển khai các giải pháp nhằm giảm chi phí logistics, kết nối hiệu quả hệ thống hạ tầng giao thông.
Trong chỉ thị này, Thủ tướng cũng đã chỉ đạo rõ nhiệm vụ cần làm của các phương thức vận tải trong thời gian tới.
Nhiều chuyên gia cho rằng phải cụ thể nhiệm vụ, đi kèm với sự minh bạch về cơ chế, chịu trách nhiệm thì mới có thể hy vọng giảm chi phí trung gian, thúc đẩy ngành vận tải biển phát triển.
Trong khi các phương thức vận tải ngày càng phát triển, tạo điều kiện thuận lợi trong lưu thông hàng hóa, phát triển phương thức vận tải sẽ giảm được chi phí.
Tuy nhiên, chi phí vận tải biển chỉ có thể thực sự phát huy hiệu quả khi những bất cập được giải quyết, đặc biệt giải quyết khâu trung gian trong kết nối vận tải.
Đến đây chuyên mục Giao thông kết nối của Truyền hình Nhân dân xin được tạm dừng.
Quý vị quan tâm xin theo dõi chương trình vào 18 giờ thứ ba hàng tuần, phát lại vào các khung giờ 7 giờ 30 phút thứ tư, 13 giờ 15 phút ngày thứ năm, 5 giờ 45 phút thứ sáu trên truyền hình Nhân dân.
Quý vị cũng có thể xem lại chuyên mục Giao thông kết nối tại website nhândântv.vn.
Mọi thông tin phản hồi xin gửi về địa chỉ email giaothongketnoi.thng@gmail.com.
Cảm ơn sự chú ý theo dõi của quý vị và các bạn. Xin kính chào và hẹn gặp lại.